Thưa quý vị, do ảnh hưởng của mưa lớn trái mùa kết hợp với những đợt gió giật xảy ra trong những ngày vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên, hàng chục tàu cá, hàng trăm lồng bè ươm tôm hùm và hàng ngàn hecta lúa mùa bị thiệt hại.
Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương triển khai lực lượng kịp thời có mặt tại các vùng thiên tai để hỗ trợ nhân dân.
Tại huyện Tuy An, những đợt sóng biển dữ dội đã đánh chìm và làm hư hại 20 tàu cá của ngư dân tại các xã.
Một người vẫn đang mất tích. Hàng trăm lồng tôm hùm ươm của ngư dân bị sóng đánh hư hại, ước tính sơ bộ hàng chục tỷ đồng.
Công an huyện Tuy An đã huy động gần 70 cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ khẩn trương đến các vùng bị thiên tai.
Phối hợp cùng với bộ đội biên phòng, dân quân giúp dân kết nối dây thừng răng neo, cẩu kéo tàu cá đảm bảo an ninh trật tự.
Do sóng lớn, hoạt động cứu hộ gặp không ít khó khăn.
Địa phương đã huy động xe đào bánh xích đến hiện trường để phối hợp với lực lượng công an, biên phòng, dân quân và bà con ngư dân để cẩu kéo tàu cá.
Tại thành phố Biên Hòa, những đợt sóng biển lớn đánh liên tục đã khiến gần 30 tàu cá neo đậu ven bờ biển của Long Thủy, xã An Phú bị nhấn chìm hoặc là lệch nghiêng.
Ngay từ sáng sớm, Công an thành phố Tuy Hòa đã chỉ đạo đội thanh niên xung kích gồm 20 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp cùng với lực lượng công an xã, dân quân địa phương và các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tuy Hòa nhanh chóng có mặt ở vùng bị thiên tai giúp ngư dân cẩu kéo tàu thuyền.